Cũng tại buổi thông tin với báo chí thì đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thực hiện các lộ trình phòng chống dịch đến ngày 15 tháng 9 sẽ có nhiều bước.
Trong đó sẽ đưa ngay vào gói chăm sóc sức khỏe F tại nhà.
Gói chăm sóc sức khỏe F tại nhà sẽ gồm 6 hoạt động cho cả nhiễm lẫn người chăm sóc bệnh nhân.
Cụ thể gồm các bước xác lập danh sách, hướng dẫn F tự chăm sóc khám bệnh và theo dõi diễn biến của F.
Hướng dẫn sử dụng thuốc, xét nghiệm cho f, tư vấn sức khỏe và hướng dẫn f gọi cấp cứu.
Ngoài ra, công tác đảm bảo an sinh, dinh dưỡng cần thiết cho người F tại nhà cũng được quan tâm.
Dẫn cho những người F0 tại nhà là cho họ biết cái số điện thoại khi cần phải liên lạc, đó là số điện thoại của nhân viên y tế, số điện thoại thông qua cái tổng đài 1022, số điện thoại của các cái thành viên trong tổ phản ứng nhanh để khi cần là chính những người F0 này hoặc là người nhà có thể điện thoại ngay với những cái anh chị em nào có cái trách nhiệm được phân công.
Nhân viên y tế sẽ thành lập một cái phiếu theo dõi sức khỏe để ghi chép lại những cái biểu hiện.
Những diễn biến sức khỏe của những F0 hàng ngày.
Coi như là một cái dữ liệu để chúng ta có cái chăm sóc điều trị cho nó phù hợp với diễn biến của họ.
Và cái việc này đó thì khi cần thì đội y tế lưu động thuộc trạm y tế phường sẽ đến.
Mục tiêu hướng tới kết thúc giãn cách sau ngày 15 tháng 9 là thành phố bước sang giai đoạn bình thường mới.
Theo đó, sẽ có từng giai đoạn được thành phố triển khai tập trung thực hiện.
Thứ nhất là giai đoạn từ hôm nay cho đến ngày 22 tháng 8.
Thì cố gắng phấn đấu là kéo giảm tỷ lệ tử vong.
Không để xảy ra trường hợp người bệnh F0 chuyển nặng mà không được tiếp nhận điều trị.
Xác định chiến lược để chuyển đổi vùng đỏ, vùng cam, vùng vàng, mở rộng vùng xanh.
Tại các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Giai đoạn từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 31 tháng 8, tức là một tuần tiếp theo.
Thì mở rộng vùng xanh trên địa bàn thành phố, phấn đấu kiểm soát được dịch bệnh.
Với các quận huyện Cần Giờ, Củ Chi, Nhà Bè, Phú Nhuận, quận 5, quận 7 và quận.
Từ 1 tháng 9 đến 15 tháng 9 thì duy trì và kiểm soát lây nhiễm trong cộng đồng.
Số lượng nhập viện điều trị mỗi ngày không vượt quá số xuất viện mỗi ngày.
Và số nhập viện phấn đấu là dưới 2.
Người mỗi ngày.
Một chiến dịch quan trọng không kém để có thể chặn đứng lây lan của dịch là hướng tới đạt mục tiêu 70.
Được tiêm vaccine cộng đồng, do đó thành phố rất cần sự đồng thuận, hưởng ứng của nhân dân.
Hãy đi tiêm ngay khi có vaccine để hiệu quả của vaccine phát huy trong bối cảnh dịch đang lan mạnh và phức tạp.
Tránh việc lựa chọn vaccine mà mất đi cơ hội tốt nhất để bảo vệ sức khỏe, tính mạng bản thân và gia đình.